Vào dạng sáng ngày hôm nay tại đường Tránh Đông, đoạn qua tổ dân phố 3 phường Phổ Minh.
Thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ giữa xe khách và người đi bộ.
Hậu quả làm một người chết tại chỗ.
Vào thời điểm trên, xe khách biển kiểm soát 49B 01758, lái xe sinh năm 1978 ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Điều khiển theo hướng Nam Bắc, khi đến đoạn đường trên đã đâm vào người đàn ông sinh năm 1973.
Ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam khi đang đi bộ qua đường. Hậu quả, người đàn ông đã tử vong tại chỗ.